Ngày 24 tháng 4, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Nam đã có buổi làm việc với Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Về công tác chuẩn bị tổ chức đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc năm 2019.
Thời gian qua, các sở ban ngành của tỉnh được giao nhiệm vụ đã xây dựng kế hoạch khẩn trương triển khai phối hợp thực hiện đáp ứng yêu cầu.
Sở Nội vụ tổ chức các hội nghị làm việc với Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, tổ công tác liên ngành của Trung ương, Bộ Nội vụ, Ban Tôn giáo Chính phủ.
Công an tỉnh Hà Nam đã xây dựng các kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự cho đại lễ. Sở Giao thông Vận tải bảo đảm giao thông thông suốt, an toàn.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Giáo hội Phật giáo Việt Nam và các cơ quan liên quan khảo sát các cơ sở lưu trú du lịch.
Công tác tuyên truyền cổ động trực quan và một số nội dung, điều kiện bảo đảm phục vụ đại lễ Vesak.
Về tiến độ thực hiện xây dựng các công trình phục vụ đại lễ đã cơ bản hoàn thành.